Ngày 4 tháng 11, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, trưởng ban Nội chính Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Liêm quán triệt triển khai chỉ thị số 19 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Tp Hcm tham mưu cho Thành ủy Tp Hcm xây dựng triển khai đề án đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Tp Hcm.
Thật sự trong sạch, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Trước đó, Giám đốc Công an Tp Hcm Lê Hồng Nam báo cáo những nội.

Yêu cầu nêu cao trách nhiệm người đứng đầu, phát huy sức mạnh tổng hợp, nâng cao trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền.
Cả hệ thống chính trị trong xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ hiện đại, trong sạch vững mạnh.